Những ngày này, chính quyền địa phương của các huyện, thành phố tại Kon Tum đang tập trung thực hiện chi trả hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19 theo nghị quyết số 42 của chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum cũng chỉ đạo các ngành liên quan giám sát việc thực hiện kê khai, chi trả hỗ trợ cho người dân, bảo đảm trung thực, khách quan, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân có hành vi lợi dụng chính sách để trục lợi.
Toàn tỉnh Con Tum có 172.000 người gặp khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch COVID-19, với tổng kinh phí cần được hỗ trợ là hơn 237 tỷ đồng.
Tỉnh Con Tum đã tạm ứng hơn 166 tỷ đồng cho các địa phương thực hiện chi trả cho người dân bị ảnh hưởng bởi COVID-19.

hiện nay tỉnh con tum đang chi trả cho các đối tượng gồm người có công với cách mạng đối tượng bảo trợ xã hội và người thuộc diện hộ nghèo hộ cận nghèo
Hiện nay tỉnh Kon Tum đang chi trả cho các đối tượng gồm người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội và người thuộc diện hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Các nhóm còn lại, các huyện, thành phố đang triển khai thực hiện việc tiếp nhận hồ sơ, thẩm định hồ sơ trình Ủy ban Nhân dân tỉnh xem xét hỗ trợ.